Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn tiếp tục tác động sâu đến hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp.
Nhiều ngân hàng đã chủ động hạ lãi suất, nhưng số doanh nghiệp tiếp cận được vốn vay còn hạn chế.
Điều cần nhất là gấp rút thúc đẩy các chính sách hỗ trợ đi vào thực tiễn, lập tức giúp doanh nghiệp vượt qua khủng hoảng.
Đối với du lịch, thị trường châu Á chiếm tỷ trọng khá lớn.
Từ khi dịch COVID-19 bùng phát thì lượng khách đặt tour đã giảm đến 50%.
Chưa kể đến các hợp đồng bị hủy ở các thị trường khác.
Vốn là bài toán hóc búa từ trước tới nay của doanh nghiệp.
Bởi sản xuất ngưng trệ, thị trường đóng băng nhưng doanh nghiệp vẫn phải gồng mình gánh nhiều khoản chi phí khác.
Từ tháng 2, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động phối hợp với các sở ngành, quận huyện.
Ra soát đánh giá tình hình khó khăn của doanh nghiệp.
Từ đó chỉ đạo các ngân hàng đồng loạt giảm lãi suất, giúp doanh nghiệp vượt qua khủng hoảng hiện nay.
Thậm chí hỗ trợ sâu hơn nếu cần thiết.
Hiện các ngân hàng đều đã giảm ít nhất từ 1 đến 1,5% và cao nhất từ 2 đến 2,5% lãi suất cho vay.
Doanh nghiệp là động lực tăng trưởng của nền kinh tế, vậy nên tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Phục hồi sản xuất cũng là góp phần ổn định phát triển cho cả nền kinh tế.